Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn duy trì nắng nóng, ít mưa.
Với nền nhiệt giao động là từ 24 đến 36 độ.
Đến chiều tối mai do ảnh hưởng hội tụ gió nên mưa rông sẽ tăng mạnh.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to cùng với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt sẽ giảm nhanh, nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ cũng sẽ duy trì nắng nóng.
Với mức nhiệt cao nhất đạt ngưỡng là từ 33 đến 36 độ.
Đến ngày mai, từ chiều tối mai thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh.
Giúp nền nhiệt giảm nhanh.
Mưa lớn rồn rập nên không loại trừ khả năng xảy ra lũ quét cũng như sạt lở đất.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Tại các tỉnh miền Trung, trong 2 đến 3 ngày tới, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục có nắng nóng, có nơi nắng nóng gai gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 đến 37 độ, có nơi còn cao hơn.
Cảnh báo nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Cũng như là cháy rừng ở khu vực Trung Bộ.
Ngoài ra thì nắng nóng còn có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt.
Đối với cơ thể người khi mà tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi trong 3 ngày tới.
Cũng có nắng nóng gai gắt với mức nhiệt giao động là từ 24 đến 37 độ.
Chỉ riêng các tỉnh từ Bình Định cho đến Bình Thuận thì có mưa rông vào lúc chiều tối.
Giúp nền nhiệt dễ chịu hơn, cùng mức nhiệt giao động là từ 24 cho đến 35 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai thì cũng chỉ có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Với lượng không nhiều, ban ngày thì có nắng gián đoạn cùng nền nhiệt giao động là từ 20 cho đến 33 độ.
Đến khoảng ngày 30, khi mà gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh lên thì mưa rông cũng tăng mạnh.
Cùng nền nhiệt giảm từ 1 đến 2 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai cũng chỉ có mưa rông vào lúc chiều tối.
Với lượng không đáng kể.
Ban ngày thì có nắng gián đoạn cùng nền nhiệt giao động là từ 24 đến 34 độ.
Và cũng đến ngày 30 thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng lên cùng nền nhiệt giảm nhẹ.